Ngày hôm nay, thủ đô Hà Nội và từ khắp miền Bắc tới Phú Yên bước sang ngày thứ ba.
Nắng nóng đặc biệt gay gắt. Chính vì vậy, nhu cầu sử dụng điện của người dân trong những ngày này đã tăng cao đột biến. Riêng tại thủ đô Hà Nội thì trong 3 ngày nắng nóng đỉnh điểm, nhu cầu sử dụng điện của người dân thủ đô đã tăng cao kỷ lục. Tổng Giám đốc EVN Hà Nội đã phải yêu cầu các đơn vị hoãn toàn bộ lịch cắt điện để cải tạo sửa chữa những ngày nắng nóng 36 độ. Và mới đây nhất thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã thông báo số điện thoại đường dây nóng.
Của các trung tâm chăm sóc khách hàng ngành điện ở khu vực phía Bắc để khách hàng có thể liên hệ khi mất điện. Cụ thể, Trung tâm chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội là 1900 1288 hoặc 04.
trung tâm chăm sóc khách hàng của tổng công ty điện lực miền bắc là một chín không không sáu bảy sáu chín
Theo EVN, ngành điện các cấp cũng đã nhận định từ trước.
Và sẵn sàng ứng phó với nhiều giải pháp, đưa vào vận hành nhiều công trình nâng cấp, cải tạo lưới điện trước mùa nắng nóng.
Do vậy, tình hình cấp điện vào mùa nắng nóng năm nay đã tốt hơn đáng kể so với trước đây.
Số liệu từ các trung tâm chăm sóc khách hàng thuộc các tổng công ty điện lực cho thấy.
Từ 0 giờ ngày 1 tháng 6 đến 23 h 59 phút ngày 3 tháng 6 đã có 1.179 cuộc gọi đến Trung tâm chăm sóc khách hàng thành phố Hà Nội.
Và có 13.509 cuộc gọi đối với các tỉnh thành phố khác ở phía Bắc.
Tăng cao so với thời điểm cách đây một tháng.
Trong số các cuộc gọi đến các trung tâm chăm sóc khách hàng.
Các cuộc gọi báo sự cố mất điện gần đây chiếm tỷ lệ cao.
Với tình hình nắng nóng còn đang tiếp diễn, EVN tiếp tục khuyến cáo các cơ quan, công sở và người dân.
Triệt để sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Đặc biệt khi sử dụng điều hòa nhiệt độ, cần lưu ý đặt ở mức 26 độ C trở lên.
Để vừa đảm bảo tiết kiệm điện cho khách hàng, vừa giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện.
Đồng thời cũng hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến.